Thưa quý vị, Việt Nam có tốc độ tăng trưởng kinh tế số nhanh nhất Đông Nam Á năm 2022.
Nhiều doanh nghiệp cung cấp giải pháp chuyển đổi số đã tăng trưởng gấp bội trong năm qua.
Dù kinh tế vẫn trong giai đoạn khó khăn, nhưng số liệu từ Hiệp hội Phần mềm và Dịch vụ Công nghệ Thông tin Việt Nam.
Vinasa cho thấy, năm 2023, tổng doanh thu toàn ngành công nghệ thông tin và truyền thông đạt hơn 148 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó, doanh thu phần mềm và dịch vụ công nghệ thông tin góp gần 16 tỷ đô la Mỹ.
Chuyển đổi số đã mang lại cơ hội cho các doanh nghiệp phần mềm phát triển dịch vụ Make in Việt Nam, gia tăng giá trị sản xuất, kinh doanh.
Từ năm 2018, doanh nghiệp này chuyển hướng tập trung nghiên cứu và phát triển các sản phẩm công nghệ cao, ứng dụng AI, IoT, Big Data.
Với thế mạnh ở mảng giải pháp an ninh quốc phòng, giao thông thông minh, doanh thu công nghệ số tăng trưởng từ 20 đến.
30%. Giám đốc Trung tâm Nghiên cứu và Phát triển Sản phẩm doanh nghiệp này cho rằng.
Am hiểu chính sách, thấu hiểu thói quen, hành vi của người Việt là những yếu tố quyết định sự thành công của các sản phẩm số Make in Việt Nam khi giải các bài toán của quốc gia.
Chúng tôi đã phải mang được những cái tri thức của người Việt vào.
Rất nhiều các sản phẩm của nước ngoài trong thời gian đấy cũng tham gia, nhưng mà có thể là công nghệ của họ rất cao.
Nhưng mà họ vẫn có cái gì đó thiếu cái sự hiểu về văn hóa Việt Nam và con người Việt Nam.
Đến khi mà đưa vào cái giai đoạn triển khai thực tế thì nó gặp rất nhiều các vấn đề.
Thì Elcom với những cái thế mạnh của mình thì đã đưa được những cái ví dụ như là những dữ liệu của người Việt Nam vào.
Để làm sao nó nâng cao được cái giá trị của sản phẩm mà phù hợp hơn với của người Việt.
Còn One Office, một trong 12 nền tảng số Make in Việt Nam đáp ứng nhu cầu chuyển đổi của doanh nghiệp nhỏ và vừa năm 2021.
cũng mang lại doanh thu rất tốt cho chính công ty sáng lập.
cụ thể trong năm hai nghìn hai mươi ba
Hai mươi ba, doanh nghiệp ghi nhận doanh thu tăng trưởng 30% với 500.000 người dùng trên nền tảng và 5.000 doanh nghiệp đang sử dụng.
Theo OneOffice, nỗi đau của các doanh nghiệp nhỏ và vừa chính là hệ thống vận hành chưa chuẩn.
Thiếu nhân lực chất lượng cao và đặc biệt là nguồn lực tài chính hạn chế.
Do đó, để giải bài toán chuyển đổi số, rất cần sự đồng hành của con người, quy trình và công cụ.
Để làm được việc đó rõ thì cái đội ngũ tư vấn của One Office.
Họ sẽ phải đóng vai trò như những người có thể tư vấn lại được cho doanh nghiệp về cái cách vận hành thế nào là đúng.
Và bước tiếp theo của anh chị nên là như thế nào trong quá trình đó?
Chứ không thể tham lam để mà ví dụ như anh chị mong muốn là thần thánh hóa cái chuyển đổi số và cái công cụ.
Nhưng rõ ràng nó là một sự đồng hành của giữa con người, quy trình và công cụ.
Thì ba cái đấy nó phải đi với nhau thành một trụ thì mới có thể giải quyết tốt bài toán.
Đội ngũ của chúng tôi sẽ mang hàm lượng tư vấn khá sâu khi mà bước đầu vào tư vấn cho khách hàng.
Làm sao để họ hiểu được là chúng ta sẽ cần phải làm gì giai đoạn đầu.
Chúng ta sẽ cần tiếp theo là cái gì và lúc nào là lúc chúng ta ready để có thể dùng được mọi thứ trên một nền tảng.
Thống kê của Bộ Thông tin và Truyền thông cho thấy từ năm 2019 đến nay,
Số lượng doanh nghiệp công nghệ số tăng 30%, doanh thu tăng 32%, tỷ trọng Made in Việt Nam tăng từ 21 lên.
29%. Riêng lĩnh vực sản xuất phần mềm cho nước ngoài tăng 47.
Hiện Việt Nam có trên 1.400 doanh nghiệp công nghệ số với doanh thu đang tiến đến mốc 10 tỷ đô la Mỹ.
Hiểu rằng chinh phục và làm chủ công nghệ mới là một hành trình dài.
Các doanh nghiệp Make in Việt Nam đang liên tục cập nhật tri thức mới để nâng cao năng lực cạnh tranh.
Nhất là khi muốn hiện thực hóa khát vọng vươn ra thị trường quốc tế.
Ngoài những cái việc công nghệ như chúng tôi đang chuẩn bị.
Thì cái việc là cập nhật những cái tiêu chuẩn kỹ thuật của nước ngoài vào sản phẩm thì cũng đang có cái lộ trình để mình update dần dần.
Trong thời gian vừa qua thì bên tôi cũng có làm việc với một số những cái đối tác ở bên nước ngoài để trình diễn và demo.
Và rất hy vọng là trong thời gian tới sẽ có cơ hội.
Sản phẩm của Make in Việt Nam của mình có thể đi ra được thị trường thế giới.
Nỗi sợ lớn nhất khi đi ra thị trường nước ngoài được các doanh nghiệp tiên phong như Viettel.
FPT, Rikkeisoft hay NTQ Solution chỉ ra là thiếu đơn hàng, thiếu sự đồng hành của doanh nghiệp và hậu phương.
Cùng với đó là bất ổn chính trị, khác biệt văn hóa, tranh chấp pháp lý.
Từ đó các doanh nghiệp đã đưa ra nhiều đề xuất để hành trình đi ra nước ngoài gặt hái được nhiều thành công.
Thực tế thì đã có rất nhiều các cái sản phẩm Make in Việt Nam rồi.
Về các công nghệ AI, công nghệ cloud, về các hệ thống ERP, có rất nhiều các sản phẩm.
Tuy nhiên, đúng là các doanh nghiệp công nghệ Việt đang yếu ở một khoản, đó chính là bán hàng.
Chúng ta đang gặp rất nhiều khó khăn trong việc kết nối, tìm kiếm và lấy được lòng tin của các khách hàng quốc tế.
Thì đây chính là cái mà chúng ta cần phải có chiến lược cụ thể, cần phải có hướng đi cụ thể để có thể đưa cái doanh nghiệp.
Đưa cái sản phẩm Made in Việt Nam đến thị trường thế giới.
Hiện tại bây giờ thì kinh nghiệm của Ecom trong cái quá trình chinh phục thị trường quốc tế.
Đầu tiên là phải lăn lộn và bám khách hàng để hiểu được nhu cầu khách hàng.
Hiểu được cái chính sách pháp luật của cái nước sở tại để làm sao cho cái sản phẩm của mình có thể customize được.
Để phù hợp được với cái chính sách pháp luật cũng như nhu cầu thực tế của cái thị trường đấy.
Thứ hai nữa là cũng đẩy mạnh vào cái phần lõi của công nghệ để đảm bảo là cái phần lõi của công nghệ của Ecom được vận hành một cách hiệu quả.
Thị trường công nghệ thế giới có rất nhiều cơ hội.
Nếu doanh nghiệp công nghệ số Việt Nam biết mở cõi, bước ra phục vụ thị trường nước ngoài.
Thì đích đến sẽ không có giới hạn.
Thị trường phần mềm và dịch vụ công nghệ thông tin trong nước ước chỉ khoảng 2 tỷ đô la Mỹ.
Nhưng toàn thế giới là hơn 1.800 tỷ đô la Mỹ.
Đây là khoảng không khổng lồ để các doanh nghiệp và hàng trăm nghìn kỹ sư Việt Nam có thể khai thác.
Hiện Bộ Thông tin và Truyền thông đang hoàn thiện trình Thủ tướng Chính phủ ban hành chiến.
Phát triển công nghiệp công nghệ số Việt Nam đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2035.
Với một số mục tiêu cụ thể như cả nước có 100.000 doanh nghiệp công nghệ số.
Đạt tỷ lệ một doanh nghiệp công nghệ số trên 1.000 dân.
Phát triển 15 doanh nghiệp công nghệ số đóng vai trò dẫn dắt.
Có năng lực cạnh tranh quốc tế và doanh thu trên 1 tỷ đô la Mỹ.
Thị trường công nghệ thông tin toàn cầu thì có thể nói là rất rộng lớn với nhiều phân khúc.
Và doanh nghiệp của chúng ta với cái năng lực và với cái mức chi phí sản xuất rất là.
Cạnh tranh, có thể tham gia ở mức phân khúc trung bình và tiến đến phân khúc cao.
Chúng ta có đủ thị trường rộng lớn để có thể tiếp cận cung cấp các sản phẩm và dịch vụ của mình.
Những điều chúng ta cần làm là sẽ tận dụng cái quan hệ khách hàng, tận dụng các công ty tư vấn.
Tận dụng các hiểu biết về văn hóa của các thị trường để có thể thâm nhập vào mạng lưới khách hàng rộng rãi.
Một cái đặc điểm của công nghệ 4.0 là cá thể hóa các sản phẩm dịch vụ.
Và các tập đoàn công nghệ nước ngoài thì trong cái việc mà cá thể hóa sản phẩm dịch vụ của họ đó.
Có một cái thách thức đó là chi phí cá thể hóa của họ khá cao.
Cho nên các kỹ sư Việt Nam đối với cái sự năng động của mình, đối với cái việc mà công nghệ 4.0 dễ tiếp cận hơn.
So với các thế hệ công nghệ khác hiện nay thì chúng ta hoàn toàn có thể là cá thể hóa các sản phẩm dịch vụ.
Để phục vụ các nhu cầu chuyển đổi số đặc thù.
Chuyển đổi số đã đặt ra rất nhiều vô số bài toán cho các doanh nghiệp công nghệ số Việt Nam.
Báo cáo của Google đánh giá tốc độ phát triển kinh tế số của Việt Nam nhanh nhất.

Bộ Thông tin và Truyền thông ước tính tỷ trọng kinh tế số trong GDP Việt Nam năm 2023 đạt 16.
Tốc độ phát triển kinh tế số của Việt Nam vào khoảng 20% một năm, gấp 3 lần tốc độ tăng trưởng GDP.
Trong năm 2024, Việt Nam sẽ hoàn thiện thể chế với việc xây dựng luật công nghiệp công nghệ số.
Xây dựng và triển khai các chiến lược phát triển ngành như chiến lược công nghiệp công nghệ số.
Chiến lược vi mạch bán dẫn, thúc đẩy phát triển hạ tầng ngành công nghiệp công nghệ số.
Hồi đầu năm nay, Walker S, một robot hình người của UBTech Robotics.
Công ty có trụ sở tại Thâm Quyến, Quảng Đông, Trung Quốc.
Được đưa vào vận hành trong nhà máy lắp ráp xe của NIO.
Một trong ba nhà sản xuất xe điện cao cấp hàng đầu Trung Quốc.
Robot Walker S có nhiệm vụ kiểm tra chất lượng của vỏ đèn.
Đèn pha, khóa cửa và dây an toàn.
Walker S được kiểm soát qua hệ thống điều khiển thay vì tự vận hành hoàn toàn.
UBTech Robotics cho biết đã sẵn sàng để triển khai robot Walker S đại trà.
Nhằm giúp các nhà máy lắp ráp ô tô tăng năng suất.
NIO dự kiến từ năm 2025 sẽ sử dụng AI và robot để thay thế 30% lực lượng lao động.
Trên các dây chuyền sản xuất nhằm tối ưu hóa chi phí.
Mới đây, UBTech tiếp tục hợp tác với Baidu để Walker S có thể trò chuyện.
Theo thời gian thực.
Tại Hội nghị Robot Thế giới WRC 2023 khai mạc hồi tháng 7 năm 2023 tại Bắc Kinh.
Nhiều robot trí tuệ nhân tạo AI mang hình người đã khiến khách tham quan.
Choáng ngợp về những khả năng của các robot như khiêu vũ, chơi bóng rổ, pha cà phê.
Won Kwan Yu, một kỹ sư của Ubitech Robotics cho biết.
Các robot hình người ở một mức độ nào đó đã có khả năng hiểu ngữ nghĩa.
Theo Business Insider, robot hình người là lĩnh vực nhận được sự quan tâm lớn.
Từ nhiều hãng, không chỉ Tesla.
Mà các hãng khác cũng đều đã đạt được những thành tựu nhất định.
Hiện giá thành robot hình người rất cao do cần linh kiện đắt tiền như bộ chuyển động, động cơ và cảm biến.
Tuy nhiên, các nhà nghiên cứu Goldman Sachs dự đoán chi phí sẽ nhanh chóng giảm trong những năm tới.
Ước tính quy mô thị trường robot hình người toàn cầu sẽ đạt 1.900 tỷ nhân dân tệ.
Tương đương khoảng 263,9 tỷ đô la Mỹ vào năm 2025.
Trong đó quy mô thị trường của Trung Quốc chiếm 376,2 tỷ nhân dân tệ.
Nhắc đến BlackBerry ở thời điểm hiện tại, nhiều người liên tưởng tới sự thất bại.
Sụp đổ của gã khổng lồ phần cứng.
Công ty được ví như cánh chim đầu đàn về những ý tưởng đổi mới công nghệ trên smartphone.
Khái niệm còn tương đối mới mẻ với đa số người dùng phổ thông.
Trước khi Apple iPhone và những mẫu điện thoại Android tràn ngập thị trường.
Đến năm 2011, App World, cửa hàng ứng dụng của BlackBerry đạt 1 tỷ lượt download sau 2 năm phát hành.
Cùng thời điểm thì Apple App Store đạt hơn 15 tỷ lượt download và.
Android Market là 4,5 tỷ lượt.
Sự lụi tàn là điều không tránh khỏi, nhưng trước khi chết, công ty vẫn kịp để lại hạt giống.
Hứa hẹn cho sự hồi sinh sau này.
Nền tảng nhúng QNX trong lĩnh vực xe hơi kết nối đang bùng nổ.
Yêu những gì bạn làm, slogan trong một chiến dịch tiếp thị của BlackBerry.
Phản ánh rõ nhất tinh thần và giá trị của công ty xứ sở Lá Phong.
Họ yêu thích doanh nghiệp, đối tượng khách hàng của họ là doanh nhân.
Và sản phẩm của họ tích hợp những dịch vụ và công nghệ thực dụng.
Nhưng không kém phần sáng tạo, chẳng hạn như Track Wheel, bàn phím cứng hay Pushmail.
BlackBerry chiếm lĩnh 20% thị trường toàn cầu, 50% thị phần tại Mỹ nhờ vào làm những gì họ yêu thích.
Nhưng cũng chính điều này đã nhấn chìm công ty.
Đến tận năm 2014, họ vẫn đam mê phím cứng.
Trong khi cả ngành công nghiệp điện thoại thông minh đã chuyển sang xu thế phun cảm ứng và màn hình to.
Trong nỗ lực bắt kịp thời đại, Sâu Đen tung ra hệ điều hành BB10 mới. Ưu địch gì hả? Cứ thoải
Hoàn toàn so với nền tảng Java cũ kỹ.
BlackBerry trước đó. Mặc dù BB10 OS là hệ điều hành thú vị,
Có một số điểm đi trước thời đại như các thao tác cử chỉ cảm ứng, mở thông báo, đa nhiệm.
Nhưng việc chậm chân hơn đối thủ quá lâu khiến họ không thể lôi kéo người dùng. That's what keeps us thinking it's exciting, but
Cũng như nhà lập trình để xây dựng hệ sinh thái phần mềm hỗ trợ.
Lõi của BB10 OS được phát triển từ hệ thống nhúng QNX.
Công nghệ BlackBerry mua lại từ Harman International vào năm 2010 với giá khoảng 200 triệu đô la Mỹ.
Hệ điều hành mới của Sâu Đen dựa trên vi nhân.
Mang thuộc tính ổn định và bảo mật.
Do đó hữu ích trong các ứng dụng quan trọng như thiết bị y tế, hệ thống điều khiển và kiểm soát không lưu.
Đặc tính linh hoạt và yêu cầu phần cứng tương đối thấp cho phép hãng tìm được thị trường quan trọng trong ngành công nghiệp ô tô.
Nơi chứng kiến sự bùng nổ về hệ thống giải trí và điều khiển trên xe.
QNX của BlackBerry thường đóng vai trò hệ điều hành và phần mềm trung gian.
Cùng các nhà sản xuất thiết bị gốc OEM kiểm soát giao diện người dùng tổng thể và hệ thống thông tin giải trí.
Theo công ty nghiên cứu công nghệ và thị trường Tech Insights, I'll be paying attention
Phần mềm QNX của BlackBerry hiện đang có mặt trên hơn 235 triệu chiếc xe toàn cầu.
Tăng 20 triệu so với cùng kỳ năm ngoái.
QNX là hệ điều hành thời gian thực thương mại giống với Unix.
Có chức năng như buồng lái kỹ thuật số, hệ thống hỗ trợ người lái, ADAS, hệ thống thông tin giải trí và điều khiển miền.
Các OEM đã tích hợp phần mềm này có thể kể đến như BMW, Bosch, Continental.
Là hệ điều hành dựa trên vi nhân, tương thích cả Apple CarPlay và Android Auto.
Có thể hiểu QNX hoạt động như một chuỗi đèn Giáng sinh nhấp nháy.
Được thiết lập theo mạch song song thay vì nối tiếp.
Do đó, khi một đoạn mã bị lỗi cũng không làm gián đoạn cả hệ thống.
Điều này cho phép tìm kiếm và sửa lỗi phần mềm trở nên đơn giản.
Và nâng cao hiệu suất xử lý tác vụ trên xe hơi.
Tại hội chợ điện tử tiêu dùng CES 2024 vừa qua.
BlackBerry QNX trở thành tâm điểm.
Chú ý với những công nghệ định nghĩa lại sự tương tác giữa người dùng và phương tiện.
Tại đây, Râu Đen cũng giới thiệu nền tảng buồng lái ảo.
Cung cấp hệ điều hành mở rộng và hiệu suất cao.
Hỗ trợ các ứng dụng tiên tiến như xe tự hành và thiết bị IoT.
Những giá trị BlackBerry từng tạo ra với smartphone.
Giờ đang được họ hướng đến đưa vào những chiếc xe hơi.
QNX SDP 8.0, nền tảng phát triển phần mềm của công ty.
Được đánh giá là một công cụ thay đổi cuộc chơi.
Cách mạng hóa kỷ nguyên biến đổi thiết kế xe hơi và trải nghiệm người dùng.
Đồng thời bảo đảm tính an toàn, bảo mật và liền mạch.
Điện thoại BlackBerry đã chết.
Nhưng giá trị cốt lõi của chúng đang thành hình hài trong những chiếc xe hơi.